Chiều ngày 15 tháng 12, đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Dân vận Trung ương đã đến thăm chúc mừng Tòa Giám mục Hải Phòng và Giám mục Vũ Văn Thiên.
Phó Tổng thư ký Hội đồng Giám mục Việt Nam, Giám mục Giáo phận Hải Phòng.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đồng chí Trương Thị Mai đã gửi lời chúc mừng Giáng sinh an lành.
Đến Tòa Giám mục Hải Phòng cùng Giám mục Vũ Văn Thiên, các linh mục, chức sắc, tín đồ Công giáo.
Và bà con giáo dân tại thành phố Cảng.
Đồng chí đánh giá cao sự đóng góp của Tòa giám mục, Giám mục Vũ Văn Thiên và bà con giáo dân.
Đã có nhiều đóng góp tích cực hiệu quả vào sự phát triển mạnh mẽ của thành phố Hải Phòng và của đất nước.
Đồng chí Trương Thị Mai cũng mong muốn Giám mục Vũ Văn Thiên cùng các chức sắc.
Tiếp tục khích lệ bà con giáo dân đoàn kết, thực hiện kính Chúa yêu nước.
Xây dựng cuộc sống tốt đời đẹp đạo, chung sức góp phần xây dựng thành phố và đất nước.
Ngày càng phát triển phồn vinh.